Có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 33 cho đến 35 độ. Dưới tác động của khối không khí ổn định, trong ngày hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ là ngày nắng nóng diện rộng thứ tư liên tiếp. Nền nhiệt cao nhất ngày ở khu vực Tây Nguyên là từ 34 cho đến 36 độ. Còn ở các tỉnh Nam Bộ, miền Đông nhiệt độ cao từ 36 đến 37 độ, các tỉnh miền Tây nhiệt độ từ 34 đến 36 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay gió Đông Bắc mạnh cấp 4, cấp 5, có mưa rào và rông vẫn xuất hiện nhiều nơi.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về tình trạng tố lốc và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.